Xác định nông nghiệp là trọng tâm phát triển kinh tế của huyện, song đất canh tác ít.
Ngày càng giảm do dành đất cho phát triển công nghiệp nên chủ trương của huyện Phù Cừ đặt ra là.
Phải nâng cao giá trị sản xuất trên một đơn vị diện tích để tăng thu nhập cho nông dân.
Để thực hiện được mục tiêu đó, huyện Phù Cừ đã đẩy mạnh chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Thay thế sản xuất nhỏ manh mún, kém hiệu quả bằng các mô hình sản xuất cây ăn quả có giá trị kinh tế cao.
2 năm trước, gia đình anh Trần Công Vinh thuộc xã Tam Đa mỗi ngày ra đồng phải đi đến ba thửa ruộng.
Tại ba nơi khác nhau, tốn công lao động vì không đủ diện tích để cơ giới hóa và hiệu quả kinh tế thấp.
Sau khi dồn điền đổi thửa, không còn tình trạng một gia đình có nhiều thửa ruộng nhỏ phân tán.
Mà thay vào đó là những vườn cây có múi được trồng tập trung cho thu nhập cao hơn trồng lúa nhiều lần. Cái diện tích nhà tôi là 1 ha, mỗi năm thì đạt được từ khoảng 350 cho đến 400 triệu một năm. Thì trừ chi phí đi thì cũng chỉ còn một nửa. Đảng ủy xã Tam Đa chúng tôi đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân và các thôn, hiện nay chúng tôi đã mở rộng diện tích cây cam là được trên 50 ha. Thế về cái hiệu quả kinh tế thì nó mang lại hiệu quả kinh tế rất là cao, phù hợp với lại cái đồng đất ở địa phương và.
Cùng với đó thì người dân cũng rất là đồng tình ủng hộ và người ta rất là thiết tha với đồng ruộng trong việc chuyển đổi.
Bên cạnh tìm hướng đi mới cho những hộ gia đình sản xuất nhỏ, Phù Cừ cũng khuyến khích và tạo điều kiện cho người dân.
Liên kết sản xuất, hình thành nên những hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới, hoạt động khá hiệu quả.
Nổi bật là mô hình trồng rau an toàn, trồng dưa trong nhà lưới.
Anh Bùi Văn Phương, giám đốc hợp tác xã kiểu mới Tống Trân cho biết.
Sau khi dồn thửa, gia đình đã xây dựng khu nhà lưới rộng gần 2.000 m hai với hàng chục nhân công.
Trồng dưa và các loại cây có giá trị kinh tế cao gấp 8 đến 10 lần so với trồng lúa và các cây thông thường.
anh bùi văn phương giám đốc hợp tác xã kiểu mới tống trân cho biết

trồng rưa và các loại cây có giá trị kinh tế cao gấp tám đến mười lần so với trồng lúa và các cây thông thường
trồng rưa gia đình đã xây dựng khu nhà lưới rộng gần hai m hai với hàng chục nhân công
trồng rưa và các loại cây có giá trị kinh tế cao gấp tám đến mười lần so với trồng lúa và các cây thông thường
Các cái vùng cây có giá trị kinh tế vào cái đồng bãi và khai thác cái tối đa cái vùng đất mà được cho là cái vùng đất có giá trị kinh tế, đó là đất phù sa ở cái vùng bãi, để tiếp tục đưa các cây có giá trị kinh tế vào.
Huyện đã có cả một cái chủ trương là hỗ trợ cho các cái hộ tham gia cái mô hình này về trồng rau và trồng dưa trong nhà lưới.
Huyện cũng sẽ tiếp tục như vậy là có cái tuyên truyền để các người dân tham gia như vậy là mô hình liên kết hộ, thành lập các tổ hợp tác, thành những cái ô thửa lớn và cái cánh đồng đủ lớn để đưa cái sản xuất nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa tập trung vào cái sản xuất trong những năm tới.
Đến nay, toàn huyện Phù Cừ đã có 150.
Ha diện tích trồng cam, sản lượng năm 2017 ước tính đạt hơn 3.000 tấn, cao hơn năm ngoái 200 tấn. Doanh thu dự kiến đạt gần 90 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, hàng trăm hecta ruộng trồng lúa hiệu quả thấp đã được chuyển đổi sang trồng cây rau màu, dược liệu, cây ăn quả có giá trị cao, nâng giá trị bình quân trên một hecta canh tác lên 110 triệu đồng một năm.
Những kết quả đó cho thấy nghị quyết về phát triển nông nghiệp bền vững, nâng cao giá trị hàng hóa giai đoạn 2015-2020 của huyện ủy Phù Cừ đề ra đầu nhiệm kỳ đã phát huy tác dụng.
Đây là nền tảng để Phù Cừ thực hiện được mục tiêu đề ra tại Đại hội Đảng bộ huyện Phù Cừ khóa 25 là nâng giá trị thu được trên hecta đất canh tác lên 150 triệu đồng một hecta một năm vào năm 2025.
đây là nền tảng để phù cử thực hiện được mục tiêu đề ra tại đại hội đảng bộ huyện phù cử